Hà Nội không còn đặt mục tiêu ganh đua với các địa phương khác trong nước mà phải vươn tầm cạnh tranh với các thành phố trong khu vực.
Vậy làm sao để Hà Nội hiện thực hóa được tầm nhìn đó?
Đó là câu hỏi được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt ra tại Hội nghị Hà Nội 2020 hợp tác đầu tư và phát triển.
Hội nghị diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội với sự tham dự của khoảng 1.300 nhà đầu tư, doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Thủ tướng đã biểu dương Hà Nội ngày nay đã tích cực đối thoại, tích cực tháo gỡ, tạo điều kiện cho mọi thành phần kinh tế phát triển.
Đến năm 2045, khi Việt Nam ở vị thế nước phát triển, Hà Nội phải đạt tầm nhìn là một trong những trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa của Đông Á.
Như khát vọng hùng cường của dân tộc ta và như tinh thần của Chiếu Rời Đô cách đây tròn 1010 năm.
Là Hà Nội phải có chất lượng thể chế tốt, phải tranh thủ các cơ.
Chế đặc thù mà Hà Nội đang có như luật thủ đô, Nghị định 63/2017 của Chính phủ.
Đặc biệt là nghị quyết mới đây của Quốc hội về một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với Hà Nội.
Vân vân. Đây là những hành lang pháp lý vô cùng quan trọng để Hà Nội khai thác tiềm năng, phát huy thế mạnh.
Là động lực giúp Hà Nội phát triển nhanh bền vững.
Bên cạnh đó.
Hà Nội cũng cần tận dụng thời cơ, chủ động hơn nữa, tìm cách tìm các mô hình phát triển mới.
Tận dụng các cơ hội thị trường và xu hướng chuyển dịch các chuỗi giá trị toàn cầu.
Các hiệp định AFTA thế hệ mới đang mở ra.
Thủ tướng đề nghị chính quyền Hà Nội và doanh nghiệp tận dụng mọi cơ hội để nắm bắt các cơ chế.
Chính sách đặc thù này như yếu tố thiên thời hiếm có của Hà Nội.
Hà Nội phải tận dụng tối đa lợi thế về địa chính trị, kinh tế của Việt Nam.
Hẹp hơn là vùng thủ đô.
Thủ tướng cho rằng Hà Nội cần xây dựng ba trụ cột quan trọng, đó là kiến tạo một nền kinh tế.
Cạnh tranh, hun đúc bản sắc, là thành phố đáng sống. Cuối cùng là Hà Nội cần nuôi dưỡng các.
Giá trị tinh thần, đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp. Tại hội nghị, Thủ tướng cũng chỉ ra một số hạn.
Chế của Hà Nội đó là cải cách hành chính còn nhiều trở ngại, chưa đáp ứng được yêu cầu của.
Người dân và doanh nghiệp. Thủ tướng nêu rõ, với vị thế mới của mình, thành công của Hà Nội cũng.
Là thành công của tất cả các địa phương vùng thủ đô và cả nước. Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành.
Trung ương phải tạo điều kiện cho Hà Nội, chính phủ luôn bên cạnh Hà Nội, cùng Hà Nội tháo gỡ.
Khó khăn nhanh chóng để các doanh nghiệp phát triển.
Yêu cầu Hà Nội tạo ra môi trường đầu tư hấp dẫn, thông thoáng, công khai, thuận lợi. Mặt khác, có đông đủ các vị bộ trưởng, các ngành có mặt ở đây. Các bộ ngành của Trung ương phải tạo điều kiện cho Hà Nội. Đây là một yêu cầu rất quan trọng. Thứ hai là chính phủ luôn bên cạnh Hà Nội, cùng Hà Nội tháo gỡ khó khăn nhanh hơn, thuận lợi hơn. Ý kiến này của Thủ tướng đã được cộng đồng doanh nghiệp rất đồng tình bởi hộ cá thể.
Hợp tác xã, làng nghề, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa của thủ đô cũng sẽ được phát triển tốt.
Ở Hà Nội. Tại hội nghị, thành phố Hà Nội trao giấy chứng nhận đầu tư cho 229 dự án.
Với tổng số vốn 405.570 tỷ đồng. Thành phố cùng các nhà đầu tư ký kết 38 biên.
Bản ghi nhớ với tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 28,6 tỷ đô la với nhiều dự án quy mô lớn.
Thủ tướng lưu ý để hướng tới thực hiện mục tiêu kép thì các dự án đã được trao chứng nhận đầu tư.
Và ký kết trong ngày hôm nay cần tạo điều kiện để các doanh nghiệp triển khai.
Không để ý trệ, chậm tiến độ, gây thiệt hại cho doanh nghiệp.